Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Bộ Công an đã tổ chức bế mạc hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2019, vòng loại bảng thi số 8.
Kết thúc hội thi, Công an tỉnh Quảng Nam đoạt giải nhất và Công an tỉnh Khánh Hòa đoạt giải nhì toàn đoàn của bảng thi số 8.
Kết thúc hội thi, Ban chỉ đạo hội thi của Bộ Công an quyết định tặng 24 giải thưởng cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc, trong đó có 6 giải toàn đoàn, 18 giải thi các môn.
Công an tỉnh Quảng Nam đạt giải nhất và Công an tỉnh Khánh Hòa đoạt giải nhì toàn đoàn của bảng thi số 8.
Theo đó, đội Công an tỉnh Quảng Nam, Công an tỉnh Khánh Hòa sẽ được tham dự thi vòng chung kết khu vực phía Nam, dự kiến tổ chức từ ngày 10 đến ngày 19 tháng 8 năm 2000.